Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã gặp mặt đoàn đại biểu trao giải thưởng cán bộ công chức viên chức trẻ giỏi toàn quốc lần thứ 7 năm hai nghìn hai mươi.
Giải thưởng cán bộ công chức viên chức trẻ giỏi lần thứ 7 năm 2020.
Được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh triển khai vào tháng 4 vừa qua.
Từ 186 hồ sơ đề cử của 46 đơn vị, Ban Bí thư Trung ương Đoàn đã bình xét, lựa chọn 56 đại biểu xuất sắc nhất.
Nhận giải thưởng năm nay.
Đây đều là những cá nhân tiêu biểu có thành tích nổi bật trong tham gia cải cách hành chính.
Có sáng kiến sáng tạo trong lao động sản xuất đã được triển khai trong thực tiễn.
Gương sáng trong thực hiện đạo đức công vụ, xây dựng văn minh công sở và đặc biệt là trong phong trào ba trách nhiệm.
Phát biểu ý kiến tại buổi gặp mặt, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình mong muốn.
Mỗi cá nhân nhận giải thưởng năm nay và các cán bộ công chức viên chức trẻ nói chung.
Quán triệt sâu sắc phương châm nghe dân nói, nói dân hiểu, làm dân tin.